Liên quan đến vụ cướp ngân hàng xảy ra tại thành phố Sông Công, sáng nay Công an tỉnh Thái Nguyên cho biết đã bắt giữ được đối tượng khi đang lẩn trốn tại nơi sinh sống.
Phạm Đức Anh sinh năm 1989, trú tại tỉnh Thái Nguyên, bị bắt giữ vào khoảng 3 giờ 45 phút ngày 15 tháng 11 tại thành phố Phổ Yên, nơi đối tượng sinh sống.
Trước đó vào khoảng 14 h ngày 14 tháng 11, tại địa bàn phường Phố Cò, thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên, Phạm Đức Anh đã đội mũ.
Đeo khẩu trang, sử dụng một vật giống súng xông vào ngân hàng uy hiếp nhân viên để cướp tiền.
Chỉ vì con trẻ mâu thuẫn mà hai gia đình cự cãi thách thức đánh nhau dẫn tới hỗn chiến khiến một người tử vong.
Công an tp Hồ Chí Minh đã hoàn tất kết luận điều tra, chuyển hồ sơ vụ việc sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp để truy tố bị can.
Lương Duyên Doanh Phương về tội giết người, 7 bị can khác về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo kết luận điều tra vào chiều ngày 15 tháng 7.
Con gái của bị can Dung chơi ở công viên có mâu thuẫn với nhóm trẻ là con trai của bị can Phương đang đá bóng ở gần đó.
Sau đó giữa hai người lớn xảy ra mâu thuẫn, bực tức Dung gọi cho Vi rủ thêm 6 người khác tới nhà Phương nhưng không gặp nên ra về.
Sau đó tại sân chơi, Phương gặp lại con của Dung cho nên đã đe dọa cháu bé.
Dung đã kéo sang khoảng 10 người đến trước nhà Phương để giải quyết mâu thuẫn.
Giữa hai bên xảy ra xô xát, hậu quả Tiến bị Phương đâm gây thương tích nặng và tử vong sau đó.
Ba cha con Phương cũng bị thương tích nặng.
Cướp giật tài sản của một học sinh, Nguyễn Trường Đức sinh năm 1983, trú tại phường Đông Ba, thành phố Huế, vừa bị công an thành phố Huế bắt giữ.
Vào khoảng 8 rưỡi sáng qua tại kiệt 35 đường Đặng Tất, phường An Hòa, thành phố Huế, Nguyễn Trường Đức điều khiển xe mô tô phát hiện một em học sinh đang đi bộ cầm điện thoại.
Đức đã áp sát ra tay giật điện thoại và nhanh chóng tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, lực lượng công an đã nhanh chóng truy bắt được đối tượng, đồng thời thu hồi tang vật.
Bùi Quốc Đạt tức Đạt Ma, sinh năm 1979, trú tại thành phố Thanh Hóa, là đối tượng giang hồ cộm cán có nhiều tiền án, vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản của người dân tại địa bàn xã Xuân Du, huyện Như Thanh.
Công an huyện Ngọc Hồi phát hiện Nguyễn Quốc Việt đang điều khiển xe mô tô có nhiều biểu hiện nghi vấn nên dừng xe.
Qua kiểm tra, phát hiện Việt đang trên đường vận chuyển pháo bán kiếm lời.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Việt, công an còn phát hiện thêm gần 13 kg pháo và một số lượng heroin.
Gần đây xuất hiện tình trạng một số người dân mang theo can loại lớn để mua xăng về tích trữ hoặc là bán lẻ tại cửa hàng, khu phố.
Từ đó tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ do tích chữ xăng dầu trong nhà.
Trước tình trạng trên, Công an thành phố Hà Nội khuyến cáo tuyệt đối không tích trữ xăng dầu trái phép dưới mọi hình thức.
Đối với các cơ sở doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu trong suốt quá trình hoạt động kinh doanh.
Phải tuân thủ tuyệt đối các quy định, điều kiện và quy trình an toàn trong quá trình xuất nhập xăng dầu.
Không tích chữ xăng dầu ngoài các thiết bị kho chứa đã được thẩm duyệt, nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Không tự ý sang chiết xăng dầu sang các thiết bị dụng cụ chứa không đảm bảo an toàn phòng cháy.
Tài xế và phụ.
Xe tử vong tại chỗ sau khi ô tô tải bất ngờ va chạm vào đuôi xe tải khác.
Đang dừng trên làn đường cao tốc số 1 Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương. Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày hôm nay.
Lúc này ô tô tải lưu thông trên đường cao tốc Tp hcm Trung Lương theo hướng miền Tây đi Tp hcm.
Khi đến địa bàn xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Thì va chạm vào đuôi của một xe tải khác đang dừng trên làn đường số 1 sát giải phân cách.
Cú va chạm mạnh khiến đầu xe tải bẹp rúm, biến dạng, tài xế và phụ xe bị kẹt cứng trong cabin.
Các tài xế và người dân lưu thông qua đây cố gắng hỗ trợ giúp nạn nhân nhưng bất thành.